Có khoảng từ 50 đến 60 đối tượng tham gia sát phạt. Trong đó chỉ có một số ít con bạc là người địa phương, còn lại chủ yếu là người từ các tỉnh lân cận. Được biết, sòng bạc này đã hoạt động nhiều tháng nay, lợi dụng địa hình hiểm trở, vắng vẻ, ít có người dân qua lại. Ngoài ra còn thuê người cảnh giới tại một số khu vực tuyến đường đi vào ổ bạc nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng. Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống 24/7. Khoảng 6 giờ 30 sáng nay ngày 14 tháng 10, trên đường DT746 thuộc địa phận phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe gắn máy khiến cho một người tử vong.
Thời điểm trên, xe tải biển số 70C00862 lưu thông trên đường DT746 khi đến ngã ba giao nhau với đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 66K7 9419 do một người đàn ông điều khiển.
Hậu quả là nạn nhân và xe máy bị cuốn vào gầm và tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy thì hư hỏng nặng.
Công an thị xã Tân Uyên sau đó đã có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Sáng nay, tại trường tiểu học Trần Hưng Đạo, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức lễ phát động phong trào học ngoại ngữ.
Trong trường học nhằm phát triển năng lực học ngoại ngữ cho học sinh.
Và chuẩn bị cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Với phong trào này, Bộ Giáo dục và Đào tạo mong muốn tất cả các giáo viên học sinh.
Nỗ lực để xây dựng môi trường dạy và học nhằm cải thiện trình độ ngoại ngữ nói chung.
Và trình độ tiếng Anh nói riêng.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh, trong năm học 2019-2020, các trường sẽ tăng cường đẩy mạnh truyền thông.
Tuyên truyền cho giáo viên, học sinh tích cực tự học, tự nâng cao trình độ.
Ngoại ngữ phục vụ nhu cầu học tập, trao đổi thông tin. Để tiếp tục thực hiện cái lộ trình dạy tiếng ngoại ngữ trong thành phố Hồ Chí Minh cũng như là hưởng ứng cái phong trào dạy học ngoại ngữ. Trong cái việc thực hiện dạy ngoại ngữ thì phải cố gắng là.
Thành thục cả bốn kỹ năng. Giáo viên dạy ngoại ngữ phải được tiếp cận với các chứng chỉ chuẩn của quốc tế. Năm học này thì chúng tôi mở thêm câu lạc bộ tiếng Anh vui nhộn và Club 3ST Talk để các bạn học sinh có được những cái cơ hội để phát triển năng lực tiếng Anh của mình.
Ngoài việc sử dụng tiếng Anh ở trên lớp với các em học sinh thì các thầy cô giáo sẽ sử dụng tiếng Anh.
Ở bên ngoài lớp học, trong nhà trường và mọi lúc mọi nơi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khuyến khích các trường tích cực thực hiện phong trào học ngoại ngữ.
Trong trường học thông qua việc tiến hành lồng ghép và tích hợp nội dung học tiếng Anh.
Vào các hoạt động ngoại khóa, hoạt động phong trào nhằm chuẩn bị tốt nhất.
Cho chương trình giáo dục phổ thông mới.
Chương trình giáo dục phổ thông mới đã được ban hành.
Và hiện nay thì các tài liệu sách giáo khoa cũng đang từng bước để thẩm định và đưa vào sử dụng chính thức.
cho lớp một bắt đầu từ năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thì trong các cái nội dung môn học của chương trình giáo dục phổ thông mới đấy thì.
Có nội dung tăng cường về dạy ngoại ngữ, trong đó có tiếng Anh và các ngoại ngữ khác.
Hoạt động phát động phong trào dạy và học tiếng Anh, dạy ngoại ngữ trong các trường.
có ý nghĩa rất là nhiều
Thiết thực để nâng cao cái nhận thức của cán bộ quản lý giáo dục.
Các nhà trường, rồi giáo viên, rồi các em học sinh, rồi cũng như là phụ huynh và cộng đồng xã hội.
Về cái trách nhiệm cũng như là những cái hoạt động tới đây để tham gia vào cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Cũng trong sáng nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đồng thời tổ chức lễ phát động.
Phong trào học ngoại ngữ tại các tỉnh Nghệ An và Hà Nội.
Để lan tỏa các chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhằm xây dựng và phát triển môi trường học.
Sử dụng ngoại ngữ trên toàn quốc thành công.
Làng văn hóa các dân tộc tại Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Được xem như một bảo tàng thu nhỏ.
Quy tụ những nét đẹp văn hóa độc đáo của các dân tộc thiểu số như.
Ede, Bana, Churu và Chero.
Những đặc trưng về kiến trúc, văn hóa, tín ngưỡng tại khu sinh thái này.
Đã tạo nên sợi dây gắn kết văn hóa giữa các dân tộc.
Góp phần bảo tồn và phát huy tinh hoa giá trị không gian văn hóa Việt Nam. Ở
Trong lòng thành phố, nét đẹp văn hóa của các dân tộc Việt Nam.
Đang được trân trọng bảo tồn.
Không gian gìn giữ nét tinh hoa ấy.
Là không gian ngập tràn sắc xanh của cỏ cây.
Của những ngôi nhà rông, của những hiện vật mô phỏng lại phong tục.
Tập quán gắn liền với đời sống của từng dân tộc, từng vùng.
Mình có những cái mô hình nhà rông, nhà sàn nhỏ.
Rồi những cái bộ trang phục của những dân tộc khác nhau.
Rồi những bức tranh tái hiện lại những cái văn hóa của người dân tộc.
Khi mà họ có những cái phong tục lễ hội, phong tục cưới chồng.
Hay là đi trao đổi hàng hóa.
Trong nhà lưu niệm cũng có cái mô hình, có cái lễ hội đâm trâu của người dân tộc Ba Na nữa.
Khi mà trong dân làng có được cái vụ mùa bội thu.
Hay qua những tai ương nạn khỏi.
Thì người ta sẽ cúng tế thần linh bằng con trâu.
Có nghĩa là bằng một con vật hiến sinh là con vật còn sống đấy.
Để cảm ơn thằng vàng.
Cho họ được vụ mùa bội thu, cơm no áo ấm.
Thì thường người giết trâu là những thanh niên khỏe mạnh.
Chưa có cưới vợ.
Thì sẽ chọn những thanh niên đó để giết trâu để cúng tế thần linh.
Từ những vật dụng quen thuộc để đi nương đi rẫy.
Đến trang phục, phụ kiện hay những điệu múa.
Và các loại nhạc cụ truyền thống.
Du khách có thể cảm nhận được những hoạt động văn hóa đặc trưng.
Đa dạng của mỗi dân tộc.
Những sinh hoạt đời thường mộc mạc, giản đơn.
Đã có tự ngàn đời.
Được tích tụ, bồi đắp.
Trong dòng chảy văn hóa thời gian và không gian. Thời đó.
Em chỉ nhìn qua được sách báo thôi.
Tivi truyền thông chiếu về nhà sàn thôi.
Chứ không biết được kích thước cụ thể của nó như thế nào.
Thì sau khi tới đây thì em mới biết được.
Cái nhà sàn nó rất là to, rộng.
Và thậm chí là được chống lên rất là cao.
Công trình rất là kỳ vĩ.
Ở đây nhà sàn thì chỉ có một cái gian nhà thôi.
Cho nên sống với cộng đồng nó sẽ đông hơn.
Vui hơn và thậm chí được gắn kết nhiều hơn.
So với nhà của người Kinh.
Tới đây tham quan thì em thấy những cái mà.
Chưa bao giờ mà em thấy ngoài đời thực.
Là chỉ toàn trong sách vở với ti vi thôi.
Thì bây giờ thì em được trực tiếp cận cảnh.
Trải nghiệm thì em cũng thấy là ấn tượng.
Em cũng có học sơ qua một số dân tộc.
Nên em cũng biết sơ sơ, em không có tìm hiểu nhiều.
Tuổi trẻ bây giờ thì đa số là.
Ở nhà ít đi ra ngoài.
Tại vì cầm điện thoại nhiều.
Thì nên cần được khám phá những nơi như vậy.
Để có thêm những hiểu biết về văn hóa dân tộc.
Để mà có những cái ý tưởng như vậy.
Thì bên ban giám đốc cũng phải đi lên.
Vùng miền của những người dân tộc.
Sinh sống đó, đến đó rồi mình gặp họ.
Rồi mình gặp ủy ban ở.
Ở phường xã đó, ở làng đó.
Để mà mình xin để cho mà họ.
Họ đến đây để họ sinh sống.
Mình tạo công ăn việc làm cho họ.
Họ cảm thấy cuộc sống ở đây nó cũng giống như nhà vậy.
Cho nên là đến đây họ sinh sống.
Tạo ra một cái làng dân tộc văn hóa đến ngày nay.
Cũng còn rất là nhiều những cái văn hóa.
Của người dân tộc mà thực sự.
Thì mình cũng không thể nào mà khai thác.
Hết trong cái một mô hình nhỏ như vậy được.
Thì ở đây cũng sẽ.
Cố gắng trong tương lai.
Để mà làm nhiều hơn.
Tái hiện lại nhiều hơn.
Những cái văn hóa bản sắc.
Của người dân tộc Việt Nam mình.
Để cho tất cả mọi người có thể.
Không phải đi đâu xa.
Mà ở trong khu vực thành phố Hồ Chí Minh này.
Có thể viết thêm về.
Văn hóa của dân tộc mình.
Việt Nam có một nền văn hóa giàu bản sắc.
Nhờ sự đa dạng phong phú.
Của cộng đồng các dân tộc khác nhau.
Tuy nhiên, những bản sắc ấy.
Đang bị mai một. Đặc biệt.
Là những buôn làng trong một không gian truyền thống.
Đã dần mất đi.
Chính vì vậy.
Việc trải nghiệm những không gian sống.
Không gian văn hóa đặc sắc như thế này.
Đã giúp cho văn hóa truyền thống.
Được duy trì, gắn kết.
Và phát huy mạnh mẽ.